Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Sáng nay ngày 14 tháng 8, tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đúng 8 giờ sáng, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban tổ chức lễ tang tuyên bố lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Ban lễ tang gồm 35 đồng chí do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng làm trưởng đoàn.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã giới thiệu tiểu sử.
Quá trình hoạt động cách mạng và công hiến của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Cũng trong sáng nay, lễ viếng đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cũng được tổ chức trọng thể tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh và Hội trường 25B đường Quang Trung.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, quê hương của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu tổ chức vào lúc 12 h 30 phút ngày 15 tháng 8.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng lúc 14 giờ cùng ngày tại Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Bản tin 18 giờ của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đã ghi nhận 18 ca mắc mới.
Trong đó 15 ca tại Đà Nẵng, 2 ca tại Quảng Ngãi, 1 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tp hcm.
Việt Nam hiện có 929 bệnh nhân.
Trong ngày có 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh và đến nay có 21 ca tử vong.
Trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị, số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 50 ca.
Số ca âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 91 ca.
Hiện còn 330 bệnh nhân dương tính với virus gây COVID-19.
Chuyển sang một thông tin khác, đồn biên phòng Bản Lầu, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Liên quan đến 4 đối tượng người Lào.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 7 năm 2020, tổ công tác đồn biên phòng Bản Lầu phát hiện 7 đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn, trong đó có 4 đối tượng mang quốc tịch Lào.
Qua kiểm tra, các đối tượng khai nhận mục đích vào khu vực biên giới bản Lầu.
Để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Các đối tượng gồm Lùng Văn Trưởng, chú huyện Simacai, Giàng Xeo Pao, chú huyện Bảo Thắng.
Tráng A Tình chú huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai khai nhận cấu kết với nhau.
Để đưa các đối tượng có quốc tịch Lào đến Lào Cai để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hiện vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can 4 đối tượng Đỗ Kim Hưng, chú tỉnh Nam Định, Ngô Văn Trường, Trần Quang Phúc.
Nguyễn Danh Sơn cùng chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương về tội trộm cắp tài sản.
Khoảng 4 giờ ngày 21 tháng 7 năm 2020.
Tại cây xăng Lê Xá thuộc xã Cẩm Phúc, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đỗ Kim Hưng là lái xe đầu kéo biển kiểm soát 15C 32259.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Delta Việt Nam.
Giao vận chuyển container chứa hàng linh kiện điện tử của công ty Canon Việt Nam.
Từ cảng Đình Vũ, Hải Phòng về công ty Canon Việt Nam ở khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã cùng với Ngô Văn Trường, Trần Quang Phúc, Nguyễn Danh Sơn, Trần Mạnh Tuấn.
Có hành vi lén lút cắt phá kẹp chìm container.
Để trộm cắp 49 hộp cát tông hàng, trị giá tài sản trộm cắp là hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giang đã bắt 4 đối tượng.
Và ra quyết định truy nã đối với Trần Mạnh Tuấn.
Quá trình điều tra, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay.
mà Trường cùng với đồng bọn sử dụng để đi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng nay khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Manh Trên, xã Trùng Khánh, huyện Văn Lãng.
Tổ công tác công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an xã Trùng Khánh.
Phát hiện một xe ô tô đang vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tổ công tác yêu cầu xe ô tô biển kiểm soát 99A 65626 dừng xe để kiểm tra.
Ngay sau khi dừng xe lại, có một người đàn ông và hai người phụ nữ xuống xe rồi bỏ chạy.
Tổ công tác đã truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Qua kiểm tra xe ô tô thu giữ 5 bao tải dứa màu xanh.
Bên trong có chứa tổng cộng trọng lượng là 250 kg pháo nổ loại 36 quả một giàn.
Và chứng minh nhân dân của một người đàn ông là Nguyễn Hữu Nghĩa.
Chú phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.